Thuốc kháng virus Monupiravir có gây yếu sinh lý?
Hiện nay, nhiều bệnh nhân COVID-19 rỉ tai nhau về loại thuốc Monupiravir trị COVID-19 gây yếu sinh lý.
Điều này có đúng hay không? Mời bạn đọc tham khảo ý kiến của chuyên gia dược học về vấn đề này.
Thông tin về việc Bộ Y tế đã cấp phép cho thuốc hoạt chất Monopiravir trong thời gian 3 năm.
Đã giúp người mắc COVID-19 ở mức độ nhẹ và vừa ở nước ta có thêm cơ hội lựa chọn thuốc điều trị.
Dự kiến giá bán một hộp thuốc sản xuất trong nước chỉ dưới 300.000 đồng.
Thấp hơn nhiều so với giá thuốc trôi nổi trên thị trường.
Trước tình hình F tiếp tục gia tăng, nhiều người đã tìm mua thuốc Monupiravir của Nga.
Trung Quốc được giới thiệu là hàng xách tay nhập lậu với giá lên đến hàng triệu đồng một hộp.
Thậm chí, nhiều người còn lùng mua với bất kỳ giá nào nhưng cũng không tìm được thuốc kháng virus điều trị COVID-19.
Cơ chế tác động của thuốc kháng virus nói chung, Monupiravir nói riêng.
Virus còn gọi là siêu vi khuẩn hay siêu vi.
Trùng có tính ký sinh nội bào bắt buộc, chúng chỉ có thể sinh sản bằng cách xâm chiếm tế bào khác.
Vì chúng thiếu đi bộ máy di chuyển để tự sinh sản.
Virus là loài vi sinh vật nhỏ nhất, kích thước điển hình từ 0,02 đến 0,3 micromet.
Mặc dù gần đây đã phát hiện ra một số virus rất lớn, kích thước dài lên đến 1 micromet.
Virus chỉ nhân lên hoàn toàn trong tế bào sống của vật chủ như vi khuẩn, thực vật hoặc động vật.
Cấu tạo của virus bao gồm lớp vỏ bên ngoài là protein hoặc đôi khi là lipid.
Lõi nhân là.
RNA hoặc DNA và đôi khi là các enzym cần thiết cho bước đầu tiên nhân lên của virus.
Sau khi xâm nhập được vào cơ thể, tế bào virus sẽ sao chép và nhân lên một cách nhanh chóng.
Trong cơ thể người, từ đó gây ra các bệnh triệu chứng bệnh.
Các loại thuốc kháng virus hoạt động bằng cách làm gián đoạn quá trình này.
Ví dụ như Remdesivir hoạt động bằng cách ức chế một đoạn enzyme mà virus cần có để sao chép khi nhân bản.
Còn thuốc Monupiravir lại hoạt động thông qua sự đánh lừa.
Tức là trong khi các tế bào bị virus.
Xâm nhập, xây dựng chuỗi virus RNA.
Thì Monupiravir sẽ thay thế một số phần cần thiết trong quá trình đó.
Những phần tử giả mạo này tiếp tục đột biến bên trong virus mới.
Sao chép khiến virus gây bệnh COVID-19 không nhân bản được.
Tất cả các loại thuốc kháng virus đều giống nhau ở chỗ.
Chúng đều ngăn chặn sự nhân lên của virus.
Nhưng chúng làm việc đó theo những cách khác nhau.
Nếu virus không tự nhân lên.
Thì hệ miễn dịch của con người sẽ chế ngự được nó dễ dàng.
Thuốc kháng virus tùy theo bản chất và đặc tính sinh hóa.
Mà tác dụng đến các giai đoạn nhân bản của virus.
Nó có thể làm xói mòn sự gắn kết hạt virus với màng tế bào chủ.
Hoặc không gắn kết với các acid nucleic của virus làm cho virus không sinh sôi được.
Nó cũng có thể ức chế thụ thể tế bào hoặc yếu tố cần thiết để nhân bản virus.
Chặn các enzym và protein được mã hóa cụ thể trong sản xuất.
Trong các tế bào chủ và là những yếu tố cần thiết cho sự nhân lên của virus.
Monupiravir gây ảnh hưởng đến chức năng sinh sản của nam giới.
Trong suốt quá trình tác dụng của thuốc kháng virus nêu trên.
Đôi khi thuốc kháng virus cũng gây ra những hệ lụy đối với sự trao đổi chất của tế bào chủ.
Chính vì vậy, cũng như bất kỳ một loại thuốc nào khác.
Các thuốc kháng virus đều có thể gây tác dụng phụ lên bệnh nhân.
Trong đó, Monupiravir không nằm ngoại lệ.
Do thuốc hoạt động bằng cách đưa các đột biến gen vào trong virus RNA.
Nên rất có thể nó cũng đưa luôn các đột biến vào trong DNA của tế bào.
Điều này cũng có thể khiến trẻ sinh ra bị dị tật bẩm sinh.
Do đó, thuốc chống chỉ định cho phụ nữ mang thai và cho con bú.
Nam giới và nữ giới trong giai đoạn sinh sản đều được hướng dẫn các biện pháp tránh thai khi uống thuốc.
Và ít nhất là 4 ngày sau khi ngừng thuốc Monupiravir.
Riêng đối với phái mạnh, phải có biện pháp tránh thai ít nhất là 3 tháng sau liều cuối cùng.
Vì thuốc có thể ảnh hưởng đến sự hình thành và phát triển của tinh trùng.
Việc dư luận lan truyền về tác dụng có hại của thuốc Monupiravir.
Ảnh hưởng đến sinh lý của người dùng chính là xuất phát từ nguyên nhân này.
Lời khuyên của thầy thuốc.
Việc sử dụng các thuốc kháng virus không rõ nguồn gốc để điều trị covid mười chín.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ, tiền mất, tật mang, ảnh hưởng lâu dài đến sức khỏe người dùng.
Hơn nữa, do thông tin lan truyền trên mạng xã hội rất khác nhau và không được kiểm chứng.
Khiến nhiều người hoang mang về việc uống Monupiravir sẽ gây tác dụng phụ nặng.
Rất mệt, thậm chí là yếu sinh lý, là không có cơ sở khoa học.
Hiện tại, thuốc kháng virus được sử dụng trong phác đồ điều trị COVID-19 tại Việt Nam.
Mới chỉ có ba loại là Monupiravir, Favipiravir, Remdesivir.
Các thuốc kháng virus điều trị COVID-19 đều là những thuốc mới được nghiên cứu.
Vì vậy, các đặc tính của thuốc cũng như các tác dụng và độc tính.
Vẫn cần tiếp tục theo dõi, nghiên cứu tiếp.
Những trường hợp người mắc covid mười chín cần được theo dõi chặt chẽ.
Để có sự hướng dẫn tốt nhất về cách dùng thuốc và các biện pháp hỗ trợ.
Người dân không tự ý tìm mua các loại thuốc về dùng khi không có chỉ định của bác sĩ.
Với những bệnh nhân là F, nếu không có triệu chứng, triệu chứng nhẹ.
Thì không cần phải dùng các thuốc kháng virus.